Các trẻ em, ví dụ như các hoạt động dụ dỗ các trẻ em. Qua sự việc tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như là Hải Dương vừa qua thì chúng ta có thể thấy rằng là.
Ngày nay thì khi mà giới trẻ.
Sử dụng công nghệ thông tin để kêu gọi tụ tập đánh nhau.
Nó đã tạo ra một những cái.
Thách thức lớn trong công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Vậy thì đồng chí có thể phân tích và làm rõ thêm về cái vấn đề này không ạ?
Khó khăn ở đây là tất cả các đối tượng trên mạng.
Gần như là sử dụng không biết nhau.
Bản thân là trên mạng, các đối tượng nó sử dụng cái tên ảo, nick ảo.
Và thậm chí là hình ảnh ảo để đưa lên mạng, không đưa tên thật của mình lên.
Cho nên khi mà xảy ra các vụ việc.
Và chúng tôi phát hiện ra cái việc mà truy nguyên.
Tìm ra các đối tượng cầm đầu.
Những đối tượng trực tiếp tham gia vào đấy là gặp rất nhiều khó khăn.
Bản thân các đối tượng thứ hai nữa là không trực tiếp biết nhau.
Thế cho nên là chúng gặp gỡ nhau trên mạng và giải quyết nhau trong vụ việc xong.
Thậm chí là chúng không biết tên tuổi với nhau.
Cho nên quá trình điều tra truy nguyên để truy bắt.
Hết các đồng bọn là cũng là một điều rất là khó khăn.
Và cái thời điểm mà các cái đối tượng từ khi lên mạng.
Cho đến khi tụ tập và đến khi thực hiện hành vi phạm tội.
Thì xảy ra rất là chớp nhoáng.
Chúng tụ tập nhau trong một thời gian nhất định.
Và chỉ trong một giây một tích tắc là các đối tượng.
Nó có thể kết nối thành mạng với nhau và thực hiện các hành vi phạm tội rồi.
Đối với cái hiện tượng mà côn đồ nhí trên mạng như vậy.
Thì cái quan điểm xử lý của Bộ Công an như thế nào?
Trong cái việc này thì Bộ Công an cũng đã có một cái chương trình.
Phòng chống tội phạm của cái đề dự án.
Bốn dự án đấu tranh phòng chống tội phạm về xâm hại trẻ em.
Phòng chống tội phạm về trẻ em vi phạm pháp luật.
Phòng chống tội phạm mua bán người và bạo lực gia đình.
Đã được thực hiện trong giai đoạn 2018 2020.
Và cái hoạt động này cũng đang được tiến hành.
Với những cái chương trình rất là cụ thể, rất chương trình cụ thể.
Và với vai trò chủ trì của lực lượng công an.
Thì cũng đã là chủ trì và tham mưu phối hợp.
Với lại các đơn vị bộ ngành, với Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Với hội Trung ương Hội Phụ nữ, với đoàn viên, đoàn thanh niên.
Với các cơ quan truyền thông báo chí.
Các cơ quan ban ngành khác với tổ chức, với Bộ Giáo dục.
Để làm sao đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Làm tốt công tác phòng ngừa.
Để làm sao cho các em nhận diện được.
Cái hành vi như thế nào là nguy hiểm trên môi trường mạng.
Bản thân các em không vướng vào trở thành đối tượng phạm tội.
Cũng như là không trở thành đối tượng, trở thành nạn nhân của tội phạm.
Đặc biệt là cái tội phạm xâm hại.
Thời gian gần đây đã nổi lên tội phạm xâm hại tình dục trẻ em.
Và trong đó các trẻ em là người phạm tội.
Xâm hại chính các nạn nhân khác cũng là người vị thành niên.
Vâng, vậy thì trong thời gian tới thì phía Bộ Công an.
Chúng ta sẽ có những cái phương án gì để phòng ngừa?
Đối với cái loại tội phạm mà sử dụng công nghệ thông tin.
để vi phạm pháp luật không ạ
Lực lượng cảnh sát hình sự đã có một đơn vị chuyên trách.
Về đấu tranh phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Trong đó có cái việc mà phát hiện kịp thời.
Những đối tượng mà có dấu hiệu tội phạm hoạt động trên mạng.
Để kịp thời xử lý.
Và khi mà phát hiện ra các thông tin như thế.
Thì đã phân tích đánh giá phân loại.
Thuộc cái diện nhóm của cái hệ loại nào.
Thì đã phối hợp các đơn vị nghiệp vụ chuyên môn.
Để mà phối hợp thu thập thông tin tài liệu.
Chuyển hóa tài liệu chứng cứ và thậm chí là chủ động.
Có cái biện pháp ngăn chặn ngay.
Để đáp ứng được cái việc là các đối tượng.
Tụ tập trên mạng với môi trường nhanh như thế.
Thì phải có các đường dây nóng.
Phối hợp giữa các đơn vị chủ quản.
Về phát hiện thông tin trên mạng.
Với các đơn vị chuyên môn cũng như các địa phương.
Và đặc biệt là vừa rồi là.
Chúng ta có một đường dây nóng.
Là 111 của Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Về phòng chống tội phạm xâm hại trẻ em.
Trong đó có trẻ em vi phạm pháp luật.
Thì cũng là một trong những kênh.
Và chúng tôi có thể phối kết hợp với nhau rất là nhanh.
Trao đổi thông tin với các đơn vị nghiệp vụ.
Để chúng ta xử lý nhanh các hoạt động này.
Và một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của đồng chí.